Mở đầu bản tin sẽ là thông tin liên quan đến đợt mưa lũ lớn trong những ngày vừa qua tại các tỉnh thành miền Trung.
Đến nay thì mưa lũ đã khiến hai người thiệt mạng ở Hà Tĩnh và Thừa Thiên Huế, hơn 1.500 nhà bị ngập.
Trong suốt đêm qua và sáng sớm ngày hôm nay, khu vực Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam vẫn có mưa to đến rất to.
Cảnh báo nguy cơ lũ quét sạt lở từ Hà Tĩnh đến Bình Định.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, tính đến 16 giờ ngày hôm qua.
Mưa lũ đã làm hai người chết tại Hà Tĩnh và Thừa Thiên Huế, 1.564 ngôi nhà bị ngập.
Nhiều khu vực trũng thấp tại thành phố Đà Nẵng bị ngập lụt từ 0,3 đến 0,5 mét.
Một số nơi ngập sâu từ 1 đến 1,5 mét như phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê, tuyến đường Thăng Long, Hòa Thọ Tây, quận Cẩm Lệ, Tràn Mỹ Lộc, huyện Hòa Vang.
Để đảm bảo cho người dân, Huế và Đà Nẵng đã sơ tán hơn 3.900 người đến nơi an toàn.
Chín hectare diện tích cây trồng bị ngập úng.
Vụ hè thu đã thu hoạch xong.
Lúa vụ mùa khu vực từ Bình Định đến Bình Thuận vẫn còn hơn một nửa diện tích chưa được thu hoạch.
Thành phố Đà Nẵng đã cho toàn bộ học sinh nghỉ học.
Một số địa phương vùng trũng thấp Quảng Điền, Phong Điền, Phú Lộc, Thừa Thiên Huế tiếp tục cho học sinh nghỉ học.
Để chủ động ứng phó với mưa lớn trong thời gian tới, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các địa phương chịu ảnh hưởng.
Tiếp tục triển khai công điện số 950 của Thủ tướng.
Về việc chủ động ứng phó mưa lũ khu vực miền Trung, theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ để chủ động sẵn sàng triển khai các biện pháp ứng phó.
Các tỉnh thành phố huy động lực lượng hỗ trợ người dân ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ, kịp thời hỗ trợ lương thực, nhu yếu phẩm thiết yếu cho các hộ dân bị ảnh hưởng.
Các địa phương ven biển theo dõi chặt chẽ diễn biến vùng áp thấp và mưa rông, lốc xoáy, gió giật mạnh, chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.
Trong 2 ngày mưa lớn kéo dài gây ngập lụt tại Đà Nẵng vừa qua, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an đóng tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam đã điều động 50 cán bộ chiến sĩ đến vùng rốn lũ, phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, hỗ trợ người dân di rời tài sản và vận chuyển nhu yếu phẩm cần thiết.
Mưa lũ đã dần tan, thế nhưng sự nỗ lực của các cán bộ chiến sĩ công an dầm mưa trong nhiều ngày vừa qua.
Giúp đỡ người dân vùng thiên tai sẽ để lại hình ảnh đẹp trong lòng nhân dân.
Khu dân cư Mẹ Suốt, phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu là khu vực bị ảnh hưởng nặng nề do mưa lũ.
Nước dâng cao từ 1,5 lên đến 2 mét và diễn biến bất thường.
Hơn 4.500 người dân tại phường này buộc phải sơ tán đến nơi an toàn.
Cùng với nhiều lực lượng khác, 50 cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ đã len lỏi.
Vào sâu trong khu dân cư, trong từng con hẻm nhỏ, tuyên truyền vận động di rời người dân sơ tán.
Người già trẻ nhỏ được ưu tiên sử dụng phao nổi để di chuyển đến nơi tránh trú an toàn.
Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, tổ công tác của Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Trung Bộ đã trở về ứng trực tại đơn vị.
Để chủ động phương án phòng chống thiên tai, sẵn sàng tiếp tục lên đường hỗ trợ người dân vùng bị ảnh hưởng bởi mưa lũ.
Nhất là tại tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Trong khi đó tại Quảng Bình đến sáng ngày hôm nay thì vẫn xảy ra mưa lớn trên diện rộng.
Nhiều nơi nước lũ dâng cao, giao thông tại một số tuyến huyện, tuyến xã bị chia cắt.
Với phương châm không để bị động bất ngờ, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Quảng Bình.
Luôn ứng trực, sẵn sàng các trang thiết bị cứu nạn cứu hộ, xử lý các tình huống có thể xảy ra trong mùa mưa bão.
Các phương tiện, các trang thiết bị luôn được kiểm tra, bảo dưỡng.
Sẵn sàng và có thể lên đường nhận nhiệm vụ bất kỳ thời gian nào là tinh thần của cán bộ, chiến sĩ.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Quảng Bình thời gian này.
Là cán bộ chiến sĩ trẻ của tỉnh Quảng Bình thì luôn có trách nhiệm nâng cao tinh thần.
Để kịp thời ứng phó những cái tai nạn thiệt hại của người dân.
Của người dân.
Và quyết tâm.
Giảm thiểu thiệt hại tối đa nhất có thể cho bà con.
Về tài sản và con người.
Theo ghi nhận, đến thời điểm này, lũ trên các tuyến sông Danh, Kiến Giang và sông Nhật Lệ đang ở mức cao.
Vì vậy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ đã phối hợp với công an các huyện.
Nhất là ở khu vực trọng điểm, đã tăng cường công tác tuyên truyền cho nhân dân nâng cao ý thức.
Và cách phòng chống tai nạn do mưa lũ gây ra.
Tổ chức giả soát, nắm bắt số hộ, nhân khẩu sinh sống ở các vùng có nguy.
Bị ảnh hưởng, từ đó phối hợp xây dựng phương án đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Quan đến vụ việc người dân phát hiện thi thể nạn nhân tại khu vực sông Hồng thuộc địa phận xã Bát Tràn, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Vào ngày hôm nay, Công an thành phố Hà Nội đã bắt giữ được nghi phạm khi đối tượng đang lẩn trốn ở nhà riêng tại tỉnh Thái Bình.
Nghi phạm được xác định là Tạ Duy Khanh, trú tại khu đô thị Ocean Park, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Khi bị công an vây bắt, nghi phạm Khanh đã dùng dao tự sát nhưng không thành.
Ngay sau đó, nghi phạm đã được các cán bộ công an đưa đi cấp cứu tại bệnh viện và đang được điều trị dưới sự giám sát nghiêm ngặt của lực lượng công an.
Trước đó vào ngày 13 tháng 10, người dân phát hiện một số phần thi thể nạn nhân tại bãi cát sông Hồng thuộc địa phận xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm.
Qua khám nghiệm, cơ quan công an xác định nạn nhân là nữ giới.
Thuê xe ô tô vận chuyển trái phép 16 bánh heroin có trọng lượng hơn.

Đi từ miền Trung qua địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng Nguyễn Duy Phương, chú tại tỉnh Đồng Nai vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an bắt giữ.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Duy Phương.
Khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy tại km số 94 + 400, trạm thu phí cao tốc Dầu Giây Phan Thiết, xã Sông Nhạn, huyện Cẩm Mỹ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 16 bánh heroin và nhiều tăng vật có liên quan khác và hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Vượt qua cả dự báo, 2 ngày qua ở Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, lượng mưa có nơi trên 800 mm.
Cơ quan khí tượng thủy văn lần đầu tiên trong lịch sử đưa ra mức cảnh báo rủi ro thiên tai do mưa lớn lên cấp 4, cấp cao nhất tại khu vực này.
Trong tối qua tại thành phố Đà Nẵng thì mưa lớn đã có dấu hiệu giảm dần.
Nhiều tuyến đường khu dân cư trên địa bàn quận Hải Châu, Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn, Liên Chiểu, Hòa Vang nước đã bắt đầu rút.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp của mưa lũ, công an các đơn vị địa phương tại Đà Nẵng vẫn túc trực xuyên đêm, sẵn sàng triển khai phương án ứng phó và hỗ trợ người dân.
Ghi nhận sau đây của phóng viên tại một số địa bàn khu dân cư còn ngập sâu.
Thưa quý vị, do nằm ở khu vực trũng thấp nên khu dân cư nằm ở kiệt 200.
51 đường Thái Thị Bôi, phường Chính Gián, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vẫn còn ngập sâu đến 1 mét.
Hiện tại thì Công an phường Chính Gián vẫn duy trì công tác ứng trực, một tổ gồm 10 thành viên giúp đỡ người dân hoặc là vận chuyển nhu yếu phẩm.
Với phương châm không chủ quan, không lơ là trước diễn biến phức tạp của mưa lũ và rút kinh nghiệm từ đợt lũ lịch sử năm 2022.
Công an thành phố Đà Nẵng túc trực 4.000 cán bộ chiến sĩ, sẵn sàng phương tiện cứu nạn cứu hộ trong mọi tình huống có thể xảy ra.
Nhờ sự chủ động triển khai đồng bộ của toàn lực lượng, Đà Nẵng chưa ghi nhận thiệt hại nặng do mưa lũ gây ra.
Nhiều tuyến đường chính nước đã rút hết, giao thông đi lại thuận lợi.
Hiện tại chỉ còn một số khu dân cư còn ngập lụt như Thái Thị Bôi, Khe Cạn quận Thanh Khê, Đồng Xoài Mẹ Suốt quận Liên Kiểu.
Mỗi điểm đều có lực lượng phương tiện sẵn sàng. Huy động lực lượng sẵn sàng ứng trực chiến đấu và khi có sự việc ngập lụt xảy ra thì sẵn sàng xuống địa bàn để kịp thời ứng phó và không để.
Báo cáo nhanh của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, chính quyền Đà Nẵng hiện đã tiến hành sơ tán mở rộng địa bàn.
Lên đến 5.369 người dân để đảm bảo an toàn.
Trong đó quận Liên Chiểu sơ tán cao nhất là 4.726 người.
Dự báo mưa lớn vẫn còn có thể kéo dài vài ngày tới và diễn biến phức tạp.
Bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng chức năng, người dân cần chủ động để ứng phó mưa lũ xảy ra bất ngờ, không để bị động.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, chiều tối qua, triều cường dâng cao khiến một đoạn quốc lộ 1 từ cầu Bình Điền.
Đến nút giao thông Bình Thuận, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Bị ngập úng, giao thông qua khu vực gặp nhiều khó khăn.
Để người dân đi lại ổn định, cảnh sát giao thông đã lội nước điều tiết giải tỏa giao thông qua khu vực để tránh ủn tắc.
Nhiều cán bộ chiến sĩ trạm cảnh sát giao thông Tân Túc thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tp Hcm.
Đã lội nước điều tiết giao thông.
Chiều cường dâng cao đã gây ngập úng khoảng 1 km đoạn đường quốc lộ 1 khu vực Bình Chánh.
Thời điểm này là cao điểm tan tầm nên phương tiện đông đúc, di chuyển khó khăn, khiến nguy cơ xảy ra ùn tắc.
Các chiến sĩ trực làm nhiệm vụ đã lội nước hỗ trợ đẩy xe cho người dân, điều tiết các phương tiện đi theo hướng dẫn để tránh chen lấn gây ùn tắc.
Ngăn chặn tình trạng mạnh ai nấy đi, nhất là các phương tiện ô tô chạy ẩu làm sóng nước tràn vào xe hai bánh gây chết máy hoặc té ngã. Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự. Văn Đức Lư, nguyên tổng giám đốc công ty trách
Vào tháng 7 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố vụ án để điều tra sai phạm liên quan đến hợp đồng cung ứng giống cây cao su nhập khẩu Malaysia gây thiệt hại gần 1,4 tỷ đồng.
Và hợp đồng môi giới bán mủ cao su để hưởng phần trăm tranh lệch xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cao su Đắk Lắk, nay là công ty cổ phần cao su Đắk Lắk.
Ngoài điều tra sai phạm về mua bán giống cây trồng, cơ quan điều tra công an tỉnh Đắk Lắk cũng đang tiến hành điều tra liên quan đến việc công ty trách nhiệm hữu hạn cao su Huỳnh Phước đi môi giới mua bán mủ cao su cho công ty cao su Đắk Lắk để hưởng hoa hồng lên tới hàng tỷ đồng.
Để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh đang tạm giữ hình sự.
Trần Văn Tiều, chú tại huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh.
Ngay sau khi tiếp nhận đơn trình báo của một người dân ở thị trấn Trà Cú, huyện Trà Cú về việc từ tháng 6 năm 2023 đến nay đã nhiều lần vay tiền của Trần Văn Tiều từ 10 đến 70 triệu đồng, thỏa thuận lãi suất 300% một năm, mỗi ngày đóng lãi 900.000 đồng.
Công an huyện Trà Cú tiến hành xác minh và xác định Tiều đã cho vay với lãi suất vượt quá 5 lần mức lãi suất quy định của pháp luật.
Tiều đã bị công an huyện Trà Cú tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Làm việc với cơ quan công an, Trần Văn Tiều đã thừa nhận hành vi phạm tội, vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá thành công một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số đề quy mô rất lớn với tổng số tiền giao dịch đánh bạc mỗi ngày trên 200 triệu đồng.
Sau một thời gian dài điều tra, Công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp với các phòng nghiệp vụ của Công an tỉnh Đắk Lắk đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ chia làm nhiều tổ.
Đồng loạt kiểm tra và bắt quả tang tại 10 điểm đang ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố.
Ngay sau đó, 12 đối tượng liên quan đã được đưa về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Thị Bích Trâm, 44 tuổi, trú tại phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an thu giữ 16 chiếc điện thoại di động cùng nhiều tài liệu tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Đường dây tổ chức đánh bạc với quy mô lớn, số đối tượng tham gia đông, hoạt động hết sức là.
Tinh vi xảo quyệt, chúng dùng nhiều các cái thủ đoạn để đối phó với cái sự giám sát nắm tình hình của lực lượng công an.
Chúng triệt để lợi dụng các cái tiện ích trên mạng xã hội để phục vụ cái ghi nhận, chuyển giao các cái số đề để đánh bạc, thắng thua bằng tiền.
Đặc biệt thì cái số đối tượng này mua rất nhiều cái sim rác để phát cho các cái con bạc và thường xuyên thay đổi và bỏ các cái sim.
Để tránh sự phát hiện.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm 2022 đến nay và có 25 đối tượng tham gia.
Mỗi ngày các đối tượng nhận ghi số đề cho các con bạc trên 200 triệu đồng.
Đây là đường dây số đề hoạt động rất tinh vi.
Các đối tượng không nhận phơi đề trực tiếp mà sử dụng qua tin nhắn điện thoại và các mạng xã hội như Viber, Zalo, Messenger, Telegram.
Đến cuối ngày sẽ căn cứ vào kết quả sổ số của các đài miền Trung, miền Bắc rồi thắng thua với các con bạc.
Và tất cả tin nhắn đều được xóa sạch.
Thì em nhận bằng tin nhắn điện thoại á, nhắn tin qua.
Rồi đầu là kết quả xong rồi dò thắng thua rồi đầu mình tính tiền.
Chủ nhật thì tính tiền.
Tính tiền thì thắng thua thì ai trúng thì chung người ta thôi.
Hằng ngày làm xong rồi tin nhắn xóa sạch, không có để lại để tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định tạm giữ hình sự 10 đối tượng và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý các đối tượng có liên quan.